Có thể nói, tiềm năng phát triển du lịch cộng đồng ở các tỉnh phía Bắc nước ta là rất lớn.
Hầu hết các du khách sau khi trải nghiệm loại hình du lịch này đều có chung nhận định như vậy.
Thế nhưng để tiềm năng phát triển du lịch cộng đồng ở miền Bắc nước ta trở thành một sản phẩm tốt.
Mang lại lợi ích thiết thực cho địa phương thì lại không hề dễ dàng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Danh thắng ruộng bậc thang ở Hoàng Su Phì.
Một trong những thắng cảnh đẹp bậc nhất của huyện vùng núi phía Bắc này.
Bất cứ ai khi đứng trước những cảnh đẹp như thế này đều nhận thấy một tiềm năng du lịch rất lớn của Hoàng Su Phì nói riêng và Hà Giang nói chung.
Từ vài năm trở lại đây, bà con người Dao ở Hoàng Su Phì cũng đã xây dựng một số nhà nghỉ cộng đồng.
Hay còn gọi là homestay dành cho khách du lịch.
Thu nhập khá dần lên, đời sống cải thiện.
Tuy vậy, không phải ai cũng có điều kiện để xây nhà làm homestay.
Nhiều người muốn làm thì không có tiền làm.
Bản tôi thôi là có một ít chút tiền thôi là cũng phải làm một cái nhà homestay cho khách cộng đồng đi lại nghỉ ngơi ở đây.
Người Dao ở đây thì bây giờ từ xưa đến nay thì cũng thu nhập hơi thấp.
Nên là bây giờ thì chị mong muốn có du lịch cộng đồng vào đây để thêm thu nhập cho gia đình và kinh tế.
Cái khó lớn nhất là thiếu nguồn lực.
Để đi từ trụ sở xã vào đến nơi bà con xây homestay là cả một nỗ lực.
Xe ô tô không thể đi nổi, phải di chuyển bằng xe máy.
Thậm chí nhiều chỗ đến xe máy cũng không thể di chuyển nổi, phải xuống dắt bộ đi qua.
Để xây dựng lại cả tuyến đường này đòi hỏi một nguồn tiền rất lớn, vượt quá khả năng của cả xã và huyện.
Chưa hết, mặc dù cũng được tư vấn, định hướng bởi các tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Về việc xây dựng, thiết lập các dịch vụ du lịch cộng đồng.
Nhưng hầu hết bà con người Dao ở đây vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Và khoảng cách lớn về ngôn ngữ, phong tục tập quán sống.
Cái khó khăn nhất là cái mạng truyền thông, quảng bá hình ảnh của mình rất là khó khăn.
Thứ hai là vốn và vốn làm ăn. Thứ ba là cái tiếng Anh là khó khăn.
Trên thực tế, huyện Hoàng Su Phì cũng đã có hẳn một bản.
Quy hoạch du lịch tầm nhìn khá xa đến năm 2020 để tận dụng thế mạnh về cảnh sắc thiên nhiên.
Và con người ở nơi đây, phục vụ du lịch phát triển kinh tế.
Thế nhưng với điều kiện thời tiết khắc nghiệt, hứng chịu lũ quét, mưa lớn nhiều.
Thì từ quy hoạch đó ra đến thực tế là cả một chặng đường dài.
Là huyện vùng cao và là huyện 30A, là một huyện nghèo.
Để mà phát triển du lịch có lẽ là một điều rất là khó khăn.
Do đó huyện cũng đã xây dựng cái.
Phối hợp với dự án Habitat xây dựng quy hoạch phát triển du lịch 2017-2021 và định hướng 2030.
Và qua đó thì chúng tôi cũng đã kêu gọi các tổ chức, các cá nhân và các doanh nghiệp có điều kiện.

Không ai có thể phủ nhận cảnh đẹp tuyệt vời của hệ thống ruộng bậc thang tại Hoàng Su Phì.
Cũng như những tiềm năng du lịch nơi đây.
Thế nhưng để tiềm năng trở thành một thế mạnh thực sự, đưa kinh tế xã hội không chỉ của vài người dân.
Mà của cả cộng đồng đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây phát triển mạnh lên.
Thì có lẽ cần nhiều hơn nữa sự quan tâm của tỉnh Hà Giang trong thời gian tới.